Đại tướng Lê Đức Anh, nhà quân sự, nhà chính trị tài ba, người chiến sĩ cộng sản kiên trung, đã dành trọn cả cuộc đời mình để hiến dâng cho Đảng, cho cách mạng.
Những ai từng được gặp, từng được tiếp xúc với ông đều lưu giữ những ấn tượng sâu sắc trong lòng.
Những chính sách mà ông đã đề ra trong thời kỳ đổi mới đều dựa trên tinh thần lấy dân làm gốc, đề cao tư tưởng nhân ái và mang lại những lợi ích thiết thực nhất cho người dân.
Hôm nay, tiễn biệt đại tướng lần cuối, rất nhiều người đã tới để được vĩnh biệt ông.
Sáng nay, trong giờ phút tiễn biệt Đại tướng Lê Đức Anh, nhà quân sự chính trị tài ba, trời đất như hòa cùng vào lòng người. Những cơn mưa lạnh không làm vơi đi tấm lòng của người dân và thế hệ trẻ đối với ông. Với tôi thì chưa có cơ hội được tiếp xúc với cả Đại tướng Lê Đức Anh, nhưng mà qua thông tin từ báo đài cũng như các phương.